Theo dự báo của Bộ Công Thương, đến năm 2020, mức thu nhập bình quân đầu người tại Việt Nam sẽ đạt khoảng 3.000 đô la Mỹ.
Thời kỳ bùng nổ xe hơi sẽ diễn ra ngay sau đó.
Nhu cầu thị trường ô tô trong nước vào năm 2025 có thể lên tới 600.000 chiếc xe một năm.
Với quy mô này, thị trường có khả năng tự thu hút các nguồn lực để phát triển ổn định.
Nếu ngành ô tô đáp ứng được yêu cầu trong nước sẽ góp phần cải thiện cán cân thương mại, ổn định kinh tế vĩ mô.
Mới đây tại hội thảo Công nghiệp ô tô và cơ hội phát triển mạng lưới sản xuất tại Việt Nam.
Các ý kiến đều cho rằng nếu ngành ô tô đáp ứng được yêu cầu trong nước, đặc biệt loại xe 9 chỗ.
Thì năm 2025 có thể giảm từ 3 đến 7 tỷ đô la Mỹ kim ngạch nhập khẩu, đến năm 2030 khoảng 5 đến 12 tỷ đồng.
Đa số các đại biểu cho rằng để hiện thực hóa được giấc mơ ô tô Việt, bên cạnh sự hỗ trợ của chính phủ.
Đòi hỏi phải có sự liên kết giữa doanh nghiệp lắp ráp ô tô và công nghiệp hỗ trợ.
Nhằm nâng cao sản lượng và tỷ lệ nội địa hóa.

Chúng tôi cũng đã đạt được cái tỷ lệ nội địa hóa cũng rất khả quan.
Ngành công nghiệp ô tô đang đứng trước nhiều cơ hội thuận lợi, song cũng đối mặt với không ít khó khăn do cạnh tranh ngày càng gay gắt, đặc biệt sau năm 2018.
Thuế nhập khẩu các dòng xe từ ASEAN sẽ là 0%.
Điều này đòi hỏi chính phủ có chính sách bảo hộ đặc biệt cho ngành này.
Trong thời gian sắp tới thì hiện nay trong Nghị định 111 mà năm 25.
Chúng tôi đã có hình thành nên cái mô hình gọi là trung tâm phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Trong trung tâm phát triển công nghiệp hỗ trợ này.
Thì nhà nước sẽ đứng ra để thực hiện những cái việc mà như là sản xuất.
Thử nghiệm hay thiết kế khuôn mẫu hay là thử và tất cả những cái việc mà hỗ trợ về mặt kỹ thuật.
Đối với các sản phẩm để giúp các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Có thể giảm được cái chi phí trong quá trình sản xuất các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Tại hội thảo, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho rằng.
Các giải pháp đồng bộ cần triển khai trong thời gian tới có thể kể đến như tập trung hỗ trợ các mục tiêu.
Nâng cao năng lực sản xuất và khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô trong nước.
Với một số sản phẩm ô tô chủ lực có dung lượng thị trường tốt.
Và có khả năng cạnh tranh với sản phẩm của các nước trong khu vực.
Đồng thời có thể áp dụng mức thuế tiêu thụ đặc biệt phù hợp với xe có tỷ lệ hàm lượng giá trị gia tăng tạo ra trong nước.
Đẩy mạnh phát triển công nghiệp hỗ trợ, qua đó tăng tỷ lệ nội địa hóa của ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.